Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, sau hơn một tháng thực hiện xử phạt theo Nghị định số 100.
Đã có hơn 17.300 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Theo đó, sau một tháng, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 31 tháng một.
Triển khai xử lý vi phạm theo luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100 của Chính phủ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã phát hiện xử lý 17.386 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Phạt tiền trên 53 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 10.695 trường hợp, tạm giữ 17.386 phương tiện các loại.
Trong đó một số địa phương có kết quả xử lý vi phạm nồng độ cồn cao như Thanh Hóa, Đắk Lắk, Tây Ninh, Bắc Giang, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.